Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người chết xảy ra tối qua ngày 30 tháng 11 tại Phú Yên mà chúng tôi đã phản ánh.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa yêu cầu khẩn trương điều tra, xác minh nguyên nhân gây ra vụ tai nạn giao thông.
Khoảng 19 giờ 15 phút trên đường Phước Tân, Bãi Ngà, đoạn qua thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến cho 4 người tử vong và 3 người bị thương. Trong số nạn nhân tử vong có 3 trẻ em và một người lớn.
Thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng, người điều khiển xe ô tô có dấu hiệu vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Nhận được thông tin về vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Yêu cầu ưu tiên công tác cứu chữa cho các nạn nhân bị thương nhằm giảm thiểu thiệt hại về người.
Đồng thời, khẩn trương điều tra, xác minh nguyên nhân gây ra vụ tai nạn giao thông.